Theo hướng hiện đại, công khai, minh bạch, phù hợp với chuẩn mực quốc tế.
Trong đó, việc triển khai thành công hệ thống hải quan tự động VNAT VSIS đã tạo nên những bước đột phá trong cải cách thủ tục hành chính.
Trước cánh cửa hội nhập với quốc tế.
Hiện thành phố Hải Phòng là một trong những địa phương tiên phong triển khai hệ thống này và đã đạt được những kết quả nhất định.
Mời quý vị và các bạn đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Đây là những hình ảnh tại cảng Tân Vũ, thành phố Hải Phòng.
Theo ghi nhận, mặc dù có rất nhiều xe container chờ vào cảng, số lượng xe rất lớn nhưng không có sự ùn tắc hay đình trệ nào xảy ra.
Tất cả là nhờ vào việc thực hiện đề án kiểm tra giám sát tại khu vực kho bãi Hải Phòng trên hệ thống điện tử.
Cái đề án này đã giúp cho cơ quan hải quan cũng như là doanh nghiệp kinh doanh cảng, rồi là doanh nghiệp xuất nhập khẩu rất nhiều cái lợi ích mang lại.
Thứ nhất là nó giúp cho cơ quan hải quan nó thuận lợi trong cái việc là kiểm soát được toàn bộ cái hàng hóa lưu giữ tại cảng.
Từ khi tàu nhập cảnh đến khi mà container được dỡ xuống cảng rồi là lưu giữ.
Rồi là đưa ra khỏi khu vực giám sát hải quan thì đều được kiểm soát một cách chặt chẽ.
Và cái tiến trình, cái diễn biến của cái lô hàng đó đều được cơ quan hải quan kiểm soát được.
Hệ thống hải quan tự động được kết nối với cơ chế một cửa quốc gia để khai thác, giúp sử dụng hiệu quả nguồn thông tin khai báo của doanh nghiệp.
Như thông tin về lô hàng, hóa đơn, vận chuyển.
Đồng thời kết nối với các hệ thống xử lý dữ liệu điện tử của hải quan, phục vụ công tác kiểm tra, giám sát.
Qua đó, cơ quan hải quan sẽ quản lý được toàn bộ diễn biến của hàng hóa xuất nhập khẩu toàn khu vực cảng, kho, bãi và lịch sử lô hàng từ khi vào Việt Nam.
Hệ thống cũng giúp loại bỏ triệt để các thao tác thủ công, sử dụng văn bản giấy trong một số công đoạn nghiệp vụ của công chức.
Tổng cục Hải quan cũng đang tiếp tục chỉ đạo Cục Hải quan thành phố Hải Phòng và các đơn vị chức năng tiếp tục bổ sung, hoàn thiện hệ thống, đồng bộ với hệ thống thông quan tạo thành chu trình quản lý hải quan xuyên suốt, thống nhất, hiện đại.
Trước đây là chúng tôi quản lý bằng sổ sách theo phương thức truyền thống thì muốn thống kê báo cáo hoặc là muốn kiểm soát một cái nội dung nào đó thì cũng phải rất mất thời gian để đi tra cứu, đi tìm.
Nay thì nó đã được online trên hệ thống điện tử.
Thì cả ba cấp, cấp chi cục, cấp cục hải quan địa phương và cấp tổng cục có thể xác định chính xác vị trí của một lô hàng nằm ở đâu, xác định chính xác là cái thời điểm thông quan một lô hàng và các cái nội dung khác đi theo nó.
Sau hơn 3 tháng triển khai, các kết quả khảo sát cho thấy hệ thống này bước đầu đã được vận hành thông suốt, đã kết nối được dữ liệu phục vụ công tác quản lý giữa cơ quan hải quan và doanh nghiệp kinh doanh cảng, kho bãi để quản lý chính xác toàn bộ diễn biến của hàng hóa tại khu vực, giải quyết thủ tục nhanh chóng, giảm thời gian thông quan, giao nhận hàng hóa cho doanh nghiệp.
Đối với cơ quan hải quan, việc không phải kiểm tra, xác nhận chứng từ giấy tại khu vực giám sát giúp giảm khoảng 2 phút trên một tờ khai. Bình quân một ngày có 7.592 tờ khai hải quan qua cảng Hải Phòng.
Như vậy, tổng thời gian phải giải quyết đưa hàng hóa qua khu vực giám sát giảm trên một ngày là 15.184 phút, tương đương 253 giờ công lao động.
Theo đó, cần 32 công chức giám sát có thể cắt giảm để phân công, bố trí thực hiện nhiệm vụ tại các vị trí công tác cần bổ sung nhân sự.
Các doanh nghiệp kinh doanh cảng, kho, bãi được.
Cung cấp đầy đủ, kịp thời thông tin về tình trạng cấp phép thông quan từ cơ quan hải quan đối với từng lô hàng, từng container để thực hiện thủ tục giao, nhận hàng theo quy định của pháp luật, giảm thiểu rủi ro trong việc thực hiện bằng chứng từ giấy, tăng khả năng tiếp nhận, khai thác hàng hóa, nâng cao hiệu quả hoạt động kinh doanh và năng lực cạnh tranh.
Hải quan có quy định về cái việc là doanh nghiệp kinh doanh cảng phải thực hiện cái trách nhiệm của việc quản lý hải quan, quản lý hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu ở trên cái địa bàn cảng của mình.
Thế thì nếu mà không triển khai đề án này thì doanh nghiệp kinh doanh cảng phải triển khai các nội dung để đảm đáp ứng cái luật hải quan thì cũng gặp những cái khó khăn nhất định.
Tuy nhiên, khi triển khai đề án này thì đã giúp cho doanh nghiệp kinh doanh cảng là triển khai các cái quy định của luật hải quan một cách thuận tiện và đảm bảo là kết nối thông tin với cơ quan hải quan được chính xác và nhanh gọn hơn.
Đặc biệt, hệ thống quản lý tự động tại Cảng Hải Phòng qua thời gian thí điểm đã mang lại lợi ích rõ ràng cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu. Cụ thể.
Doanh nghiệp không phải xuất trình chứng từ giấy để cơ quan hải quan kiểm tra, xác nhận hàng đủ điều kiện qua khu vực giám sát hải quan, qua đó giảm chi phí in ấn, văn phòng phẩm.
Thời gian làm thủ tục giao nhận hàng được rút ngắn từ 5 đến 7 lần so với trước đây, do không phải đi lại nhiều lần giữa doanh nghiệp kinh doanh cảng, kho bãi và cơ quan hải quan.
Để làm thủ tục lấy hàng, doanh nghiệp chỉ mất từ 1 đến 2 phút đối với một lô hàng thông thường, trước đây phải mất ít nhất từ 7 đến 10 phút.
Riêng thời gian phải di chuyển giữa các bộ phận mất đến 10 đến 15 phút.
Thời gian bình quân cho một lượt xe chở hàng qua khu vực cảng chỉ còn từ 10 đến 12 phút, thay vì trước đây là từ 25 đến 30 phút.
Tiết kiệm giờ công lao động, chi phí đi lại để giải quyết thủ tục đưa hàng ra vào khu vực cảng.
Sau khi triển khai đề án giám sát quản lý mới thì với chúng tôi là một đơn vị logistics thì chúng tôi thấy là về mặt thủ tục hành chính thì tương đối là nhanh chóng.
Rút ngắn thời gian hơn.
Trước rất là nhiều, tiết kiệm được chi phí đi lại.
Trước thì khi mà các tờ khai được thông quan rồi, để đến các đơn vị doanh nghiệp cảng lấy hàng thì phải qua hải quan giám sát.
Nhưng mà tuy nhiên với đề án quản lý giám sát mới thì chúng tôi không cần là phải qua hải quan giám sát nữa.
Và gặp trực tiếp doanh nghiệp cảng để có thể lấy hàng được và thuận tiện 24 trên 24.
Tuy đã đạt được những kết quả, tuy nhiên vẫn còn một số những khó khăn cần khắc phục, cải thiện để bảo đảm việc vận hành hệ thống diễn ra thông suốt.
Khó khăn vướng mắc thì nó có mấy cái khó khăn.
Thứ nhất là hệ thống của cơ quan hải quan, cái việc lưu trữ hệ thống là thường rơi vào cái thời điểm ban đêm là từ 2 đến 3 giờ sáng.
Do vậy là về phía doanh nghiệp cảng chúng tôi là khai thác.
Cả ngày lẫn đêm 24 trên 24.
Do vậy là cái việc mà dừng hệ thống để backup.
Nó ảnh hưởng đến cái việc mà tra cứu thông quan cái hàng hóa, kiểm soát hàng hóa trên hệ thống mạng.
Việc này chúng tôi cũng đã trao đổi với Tổng cục để có những biện pháp rút ngắn hơn.
Và Tổng cục cũng đang có cái biện pháp giải quyết.
Cái thứ hai nữa là hệ thống thông quan điện tử hiện nay mới chỉ triển khai tại khu vực phía Bắc.
Và đang tiến hành triển khai tại khu vực phía Nam.
Do vậy là cái sự đồng bộ hóa giữa các cảng là chưa thực hiện được.
Dẫn tới là nó có phải thay đổi những cái chuẩn thông điệp kết nối.
Các đơn vị lập trình cũng phải bám sát với cả.
Thì cảng cũng phải thay đổi các quy trình để thực hiện cái kết nối đó.
Thì đấy là khó khăn thứ hai.
Trong quá trình vận hành là chúng tôi cũng có những cái vướng mắc như vậy.
Trong thời gian tới, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ nhiều giải pháp hơn nữa.
Để việc vận hành hệ thống hải quan tự động nói riêng.
Cũng như đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, hiện đại hóa ngành hải quan nói chung diễn ra hiệu quả hơn nữa.
Trong năm 2018 thì chúng tôi dự định sẽ tổ chức một số các lớp đào tạo chuyên sâu.
Về cái việc thực hiện các nội dung quản lý theo cái đề án này.
Cũng như là đào tạo cho doanh nghiệp cảng để đảm bảo là đào tạo được những công chức.
Những nhân viên, những người lao động ở các doanh nghiệp kinh doanh cảng.
Có một trình độ chuyên môn sâu trong cái việc thực hiện các quy định pháp luật về quản lý hải quan.
Tạo thuận lợi hơn nữa cho người dân và doanh nghiệp khi mà đến các cái nơi cảng kho bãi để nhận hàng hóa.
Một cái nội dung thứ ba là khi triển khai cái đề án này thì chúng tôi đã thường xuyên duy trì một cái đường dây nóng.
Bao gồm các đường dây điện thoại, thậm chí và các hệ thống mail, email.
Để trao đổi và xử lý các thông tin vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Thì trong năm 2018 thì chúng tôi sẽ vẫn duy trì và sẽ triển khai các nội dung đó một cách chất lượng hơn.
Để đảm bảo là những cái vướng mắc tại các cái khu vực giám sát hàng hóa kho bãi cảng.
Khi mà được phản ánh thì được giải quyết kịp thời 24 trên 24.
Việc triển khai thành công tại Cục Hải quan Hải Phòng hệ thống hải quan tự động tại cảng biển.
Đã mang lại hiệu quả lớn trong cải cách hiện đại hóa ngành hải quan.
Giúp cho việc quản lý giữa cơ quan hải quan và doanh nghiệp kinh doanh cảng, kho bãi.
Trở nên thuận tiện, dễ dàng và chính xác, giảm thiểu tối đa thời gian thông quan.
Giao nhận hàng hóa cho doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, hệ thống này sẽ tiếp tục được Tổng cục Hải quan nhân rộng.
Tại Cục Hải quan các tỉnh, thành phố.